Trước nguy cơ lây nhiễm dịch viêm phổi cấp do virus ncov mới, nhiều khu trung cư cũng đã có những phương án phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các khu trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nước rửa tay, cồn sát khuẩn, khẩu trang y tế, đó là những vật dụng được ban quản lý trung cư này trang bị đầy đủ cho cư dân.
Không chỉ có các gia đình sinh sống, ở đây còn cho phép các hộ dân mở dịch vụ cho thuê căn hộ ngắn ngày.
Và để bảo đảm an toàn cho hàng trăm cư dân tại đây, ngay từ khi có thông tin về virus corona.
Ban quản trị tòa nhà cũng đã thông báo cho các chủ căn hộ kinh doanh dịch vụ tạm thời dừng kinh doanh cho đến khi hết dịch, tránh tình trạng lây lan dịch trong tòa nhà.
Chúng tôi kiên quyết không nhận khách bắt đầu từ ngày 20 tháng 1, không cho thuê theo ngày thì chúng tôi đã kiểm soát được rất chặt chẽ.
Không chỉ có cư dân, chủ đầu tư, ban quản lý các tòa nhà cũng chủ động thông tin, khuyến cáo các biện pháp phòng tránh.
Cũng như tích cực phối hợp cùng các.
Cơ quan chức năng phòng chống dịch bệnh.
Ban quản lý tòa nhà đã có những cái biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể như là tăng cường công tác vệ sinh khử khuẩn Cloramin B tại các khu vực công cộng của tòa nhà.
Với cường độ tăng cường lên từ 2 lần một tuần, tăng cường bổ sung thêm khẩu trang y tế dành cho toàn bộ nhân viên của ban quản lý.
Trong khi làm việc cũng như khi giao tiếp với cả cư dân.

Ghi nhận hầu hết tại các trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội, công tác tuyên truyền phòng chống dịch bệnh được ban quản lý tích cực triển khai.
Thậm chí, nhiều tòa nhà đã đưa ra các biện pháp như dán và bọc ni lông tại các nút bấm thang máy và tay nắm cửa của các căn hộ.
Đặc biệt là trong thang máy chúng tôi cũng dán những màng cơ học, ni lông cơ học để tránh truyền nhiễm vi khuẩn và 2 tiếng chúng tôi xử lý diệt khuẩn một lần.
Để ngăn ngừa dịch lây lan, nhiều đơn vị quản lý vận hành tòa nhà cũng nhanh chóng báo cáo tình trạng người nước ngoài sinh sống, thuê văn phòng để các cơ quan quản lý nhà nước biết rõ tình hình tại khu vực tòa nhà đó.
Chúng tôi cũng phối hợp với các cơ quan công an địa phương đề nghị kê khai người nước ngoài trong quá trình 6 tháng gần đây nhất có qua lại ra vào Trung Quốc không.
Căn cứ vào những cái thông tin đó để phối hợp với cả cơ sở y tế để kiểm soát.
Ngoài ra, các biện pháp phòng tránh như là phun khử khuẩn bằng Coramin B, trang bị cồn xịt khuẩn tại các quầy lễ tân, rửa tay thường xuyên với xà phòng hoặc các dung dịch khử khuẩn cũng được tích cực triển khai nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.